trong giai đoạn một toàn tỉnh quảng bình có sáu mươi chín cán bộ chiến sĩ công an chính quy được bố trí về mười tám xã trên địa bàn toàn tỉnh
phát biểu tại hội nghị thứ trưởng nguyễn văn sơn biểu dương và đánh giá cao những kết quả đạt được của công an tỉnh quảng bình
Theo đó, trong giai đoạn 1, toàn tỉnh Quảng Bình có 69 cán bộ chiến sĩ công an chính quy được bố trí về 18 xã trên địa bàn toàn tỉnh.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương và đánh giá cao những kết quả đạt được của Công an tỉnh Quảng Bình, đồng thời chỉ rõ một số tồn tại, hạn chế cần được khắc phục trong thời gian tới. Lực lượng công an huyện đã đảm đương, đã chủ trì tham mưu cho ban giám đốc, cho thường vụ cấp ủy chính quyền của huyện, thành phố chủ động giải quyết được vấn đề một cách khá tốt, khá hiệu quả. Gần 90% tổng số các vụ.
Mà ở tỉnh, cấp huyện đã thụ lý, đã điều tra, đã truy tố xét xử và hơn 85% thông tin liên quan đến tố giác tội phạm cấp huyện cũng đã giải quyết một cách khá tốt. Số liệu đó đã nói lên rằng là cái sự cố gắng rất lớn, và với tư cách là lực lượng vừa tham mưu vừa chủ trì, chúng ta phối hợp với các cơ quan tư pháp, viện tòa, các ngành đoàn thể chủ động giải quyết được tình hình an ninh trật tự ở cấp huyện là một sự nỗ lực rất lớn.
Về việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã trên địa bàn, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu các đồng chí được bổ nhiệm lần này cần phát huy cao tinh thần, trách nhiệm, nhanh chóng nắm bắt địa bàn, tham mưu, phối hợp với cấp ủy, chính quyền địa phương, thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở cơ sở, đảm bảo cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đây không phải là một cái cuộc thử nghiệm mà là chúng ta chính thức nhận nhiệm vụ trước lãnh đạo bộ, trước đảng bộ, trước nhân dân của tỉnh đang quan tâm tới chúng ta. Đề nghị các đồng chí nhanh chóng bắt nhịp với.
đây không phải là một cuộc thử nghiệm mà là chúng ta chính thức nhập nhiệm vụ trước lãnh đạo bộ
Chính đáng của người dân, cái tâm lý bất an của người dân phải được giải quyết một cách căn bản thì hình ảnh người công an đẹp trong lòng dân mới có được.
Đừng nói gì những cái điều cao xa mà xa rời những vấn đề đấy.
Dịp này, các cá nhân có thành tích xuất sắc đã nhận được bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an, bằng khen của Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Bình và giấy khen của Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình.
Còn vào chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại trại giam Xuân Hà thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục và trường giáo dưỡng Bộ Công an nằm trên địa bàn xã Thạch Lưu, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo trại giam Xuân Hà đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác kết quả của trại giam Xuân Hà trong 9 tháng đầu năm 2019.
9 tháng qua, toàn đơn vị thực hiện nghiêm túc các quy định của pháp luật về chế độ chính sách đối với phạm nhân, bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh, vệ sinh an toàn thực phẩm, kịp thời khen thưởng, biểu dương những phạm nhân có thành tích trong học tập, lao động.
Hoạt động của hội đồng tự quản thường xuyên được chấn chỉnh, kiện toàn. Công tác xét giảm thời hạn chấp hành hình phạt tù, tha tù trước thời hạn có điều kiện, tạm đình chỉ được thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, trại giam Xuân Hà thường xuyên làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng. Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao những kết quả mà tập thể lãnh đạo đơn vị đạt được trong thời gian qua.
thời gian tới đồng chí thứ trưởng yêu cầu đơn vị làm tốt công tác công an